Dự kiến 16 giờ chiều nay, bão số 6 sẽ đổ bộ vào đất liền các tỉnh từ Quảng Ngãi đến Khánh Hòa.
Vì vậy, Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai đã tổ chức kiểm tra các biện pháp ứng phó với bão số 6 tại các địa phương.
Theo đó, các tỉnh trong vùng ảnh hưởng của bão từ ngày 10 tháng 11 đến ngày 12 tháng 11.
Các tỉnh từ Thừa Thiên Huế đến Khánh Hòa và khu vực Tây Nguyên có mưa lớn.
Tổng lượng mưa phổ biến trong cả đợt lên đến từ 200 đến 400 mm.
Bên cạnh đó, mưa lớn trong thời gian dài sẽ kéo theo nguy cơ lũ quét, sạt lở ở vùng núi.
Ngập lụt vùng trũng thấp, vùng ven sông và khu đô thị của các tỉnh thành nằm trong vùng ảnh hưởng do bão, cũng như ảnh hưởng đến hệ thống các công trình thủy lợi.

Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai cũng yêu cầu các tỉnh nhanh chóng giả soát lại các điểm trọng yếu trước khi bão đổ bộ.
Nhanh chóng có biện pháp xử lý, bảo vệ vùng sản xuất nông nghiệp trước tình hình mưa lớn có nguy cơ cao gây ra ngập úng cho các tỉnh nằm trong ảnh hưởng của bão.